Ubnd tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo liên quan đến việc chi thu nhập tăng thêm.
Đối với công chức viên chức ngành giáo dục và đào tạo trong thời gian nghỉ phòng chống dịch covid mười chín.
Chi thu nhập tăng thêm cho công chức, viên chức ngành giáo dục và đào tạo tp hcm.
Sẽ được tính bằng những ngày làm việc thực tế, làm nhiệm vụ chuyên môn theo phân công.
Ủy ban Nhân dân tp hcm cũng chỉ đạo các sở ngành và các địa phương tổ chức triển khai.
Hướng dẫn các đơn vị sự nghiệp công lập ngành giáo dục và đào tạo.
Thực hiện công tác đánh giá, phân loại hàng quý và chi thu nhập tăng thêm.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát việc phân công nhiệm vụ, bố trí công tác chuyên môn.
Và kết quả đánh giá, phân loại của công chức, viên chức, bảo đảm công khai, minh bạch.
Có biện pháp giải quyết kịp thời, xử lý trách nhiệm người đứng đầu và các cá nhân.
Tổ chức có liên quan nếu xảy ra sai phạm, khiếu nại, tố cáo.